Tối qua ngày 24 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức lễ đón đoàn học sinh dự thi Olympic vật lý quốc tế.
Trong 43 lần dự thi, thành tích lần này của đội tuyển Việt Nam là cao nhất.
Một lần nữa khẳng định bản lĩnh và trí tuệ Việt Nam trên đấu trường quốc tế.
Giờ, những gương mặt người thân, bạn bè vẫn hân hoan háo hức đón giây phút những chàng trai vàng môn vật lý về nước.
Trong số họ có người đi từ Nghệ An, Quảng Bình ra Hà Nội chờ đợi từ sáng.
Gia đình thì bố Quỳnh là mất sớm, mất lúc Quỳnh còn học trung học cơ sở.
Một mình tôi là vất vả nuôi con hai anh em là ăn học.
Anh Quốc Quỳnh năm nay là năm cuối của trường Đại học Công nghiệp Hà Nội, sắp ra trường.
Còn Quỳnh là 2 năm liền được huy chương vàng quốc tế và năm nay là vào học tại trường Đại học Khoa học Tự nhiên Hà Nội.
Để lấy bằng tiếng Anh để nguyện vọng của Quỳnh là được đi du học tại Mỹ.
Và đây là năm gương mặt xuất sắc của đội tuyển Việt Nam.
Tham dự kỳ thi Olympic vật lý quốc tế 2014.
Bốn huy chương vàng, một huy chương bạc, đứng thứ 5 trong bảng xếp hạng.
Đây cũng là thành tích cao nhất từ trước đến nay của đội tuyển, mang lại niềm tự hào vinh quang cho Tổ quốc.
Đặc biệt em Nguyễn Thế Quỳnh đến từ trường Trung học phổ thông chuyên Võ Nguyên Giáp, tỉnh Quảng Bình đã xuất sắc lần thứ hai giành huy chương vàng.
Mẹ luôn dặn em là con đường duy nhất để mà mình có thể phát triển được thì.
Trong cái môi trường đấy thì phải là con đường học.
Em cũng nhận thấy và em luôn luôn cố gắng để đạt được cái mục tiêu mà mình đề ra.
Nối tiếp thành công của Olympic hóa học quốc tế, Olympic toán học quốc tế, thành tích xuất sắc của Olympic vật lý quốc tế.
Tiếp tục khẳng định sự thành công của các đoàn học sinh Việt Nam tham dự các kỳ thi Olympic quốc tế các môn văn hóa năm nay.
Trên cơ sở là quỹ thời gian.
Mình có hạn thôi.
Nhưng mà Bộ Giáo dục Đào tạo mà trực tiếp là Cục Quản lý Chất lượng đã cùng với các thầy cô giáo, các nhà khoa học đổi mới cách bồi dưỡng.
Ở đây không phải là nhồi nhét cho các em mà khơi cho các em một không gian sáng tạo.
Và đặc biệt là kết nối các em với các phòng thí nghiệm trọng điểm, các phòng thí nghiệm hiện đại của các trường đại học, của các viện nghiên cứu.
Để trên cơ sở đó các em tiếp cận với các thiết bị hiện đại mà lâu nay là ở Việt Nam chúng ta đang còn có những hạn chế.
Thì trong một vài năm trở lại đây, đặc biệt năm 2017, chúng ta đã làm tốt điều này.
Những kết quả mà các đoàn học sinh của Việt Nam đã đạt được trên trường quốc tế góp phần khẳng định bản lĩnh và trí tuệ Việt Nam. Đây chính là thành quả.
Từ quá trình nỗ lực của các em học sinh là công sức của các thầy cô giáo và sự chăm lo của gia đình.